Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa bắt quả tang đối tượng Dương Ron sinh năm 2000, trú huyện Phú Vang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang vào chiều ngày 8 tháng 4 tại tổ 11, khu quy hoạch Thanh Lam, phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 8 gói ma túy có khối lượng hơn 876 gram.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Ron thu giữ thêm 629 viên ma túy dạng kẹo và các mảnh vụn ma túy có khối lượng hơn 301 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ một người chưa xác định rõ lai lịch.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh, hai đối tượng Nguyễn Thị Hồng Mai, chú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam và Mai Thị Diễm Chi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Kết quả điều tra vào sáng ngày 29 tháng 3, lợi dụng sơ hở của một nhà dân tại xã Bình Nam, huyện Thăng Bình, Mai đứng ngoài cảnh giới cho Chi đột nhập vào trộm cắp tiền và vàng. Đi đi đi luôn, đi luôn.
Số tài sản trộm cắp hai đối tượng mang đi bán được hơn 66 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Khám xét nhà nghỉ hai đối tượng thuê, thu giữ thêm được một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam xác định hai đối tượng còn thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn tương tự trên địa bàn của tỉnh Bình Định.
Tổng số tài sản trộm ước tính khoảng 57 chỉ vàng các loại, 90 triệu đồng tiền mặt, 3 điện thoại và 3 đồng hồ.
Thưa quý vị và các bạn, thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông cho thấy từ đầu năm 2022 cho đến nay, toàn quốc xảy ra 31 vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Trong đó riêng 3 tháng đầu năm 2023 xảy ra 16 vụ làm chết.
Người, bị thương 34 người. So với cùng kỳ của năm ngoái thì đã tăng một vụ, tăng 16 người bị thương.
Những con số này một lần nữa lại khiến chúng ta trăn trở về ý thức của người tham gia giao thông và hoài nghi về chất lượng của công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Và trong tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn thêm một góc nhìn về thực trạng này.
Cũng như là tìm ra nguyên nhân giải pháp nhằm hạn chế tối đa các vụ tai nạn giao thông liên hoàn. Vâng, với clip mà chúng tôi vừa chia sẻ cho thấy, những vụ tai nạn liên quan đến xe điên gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại lớn về người và tài sản. Theo thống kê, nguyên nhân để xảy ra những vụ tai nạn liên hoàn nghiêm trọng có thể kể đến như người